Thưa quý vị, ngày hôm nay 17 tháng 2, tại cửa hàng xăng dầu số 15 thuộc chi nhánh xăng dầu Hậu Giang.
Có địa chỉ tại phường 1 thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang xảy ra một vụ tai nạn lao động làm hai người bị thương.
Nguyên nhân ban đầu được nhận định là do ngạt khí.
Theo đó, trong lúc một nhân viên đang vệ sinh dưới bồn chứa xăng dầu khoảng 20 mét khối của cửa hàng thì bị ngất xỉu.
Nhân viên còn lại di chuyển xuống bồn để đưa nạn nhân lên nhưng cũng bị ngất theo.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã cử 20 cán bộ chiến sĩ có mặt kịp thời.
Đưa các nạn nhân ra khỏi bồn, đồng thời đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Đến thời điểm này, một người sức khỏe đã ổn định, người còn lại đang được tiếp tục điều trị.
Sau gần 3 ngày xét xử, Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tuyên án nguyên Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk.
Và 15 thuộc cấp về các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Từ tháng 4 năm 2014 đến tháng 12 năm 2015, tại Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk, nguyên giám đốc sở và 15 thuộc cấp lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Cho 14 mặt hàng thuốc được xét duyệt và phê duyệt trúng thầu sai nhóm, gây thiệt hại hơn 13,8 tỷ đồng.
Theo đó, hội đồng xét xử cấp sơ thẩm đã tuyên phạt các bị cáo Cao Thị Ninh, Nguyễn Hữu Huyên, Nguyễn Đình Diệm.
Nguyễn Xuân Hải, mỗi bị cáo 6 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị cáo Doãn Hữu Long, nguyên giám đốc, Nguyễn Hữu Thông, mỗi bị cáo 3 năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
10 bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ mức án cải tạo không giam giữ đến 2 năm 6 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Nguyễn Văn Cảnh sinh năm 1966, trú tại huyện Hưng Nguyên, Nghệ An vừa bị khởi tố về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Được biết, Cảnh từng có tiền án về mua bán trái phép chất ma túy, trộm cắp tài sản và đánh bạc.
Trước đó tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, Nguyễn Văn Cảnh bị bắt quả tang đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Kiểm tra trên người Cảnh phát hiện 4 gói ma túy đá có trọng lượng 4 kg.
Tại cơ quan điều tra, Cảnh khai thuê xe taxi trở lên khu vực biên giới Việt Nam Lào thuộc xã Thanh Thủy, huyện Thanh Chương mua bán ma túy.
Về bán cho các con nghiện, chưa kịp đưa đi tiêu thụ thì bị bắt quả tang.
Công an huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An đang xác minh làm rõ để xử lý theo pháp luật vụ vận chuyển pháo nổ không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vừa qua, tổ tuần tra của lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An.
Phát hiện xe ô tô do Lê Thanh Hải sinh năm 1975, chú tỉnh Long An điều khiển, có chở 174 kg pháo nổ.
Hải khai.
Nhận vận chuyển thuê số pháo nổ trên từ kênh KT9 thuộc địa phận xã Hưng Hà, huyện Tân Hưng đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đi qua địa bàn huyện Vĩnh Hưng thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Đối tượng Trần Văn Chiến sinh năm 1989, chú tỉnh Hậu Giang, vừa bị bắt quả tang đang có hành vi vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu.
Cụ thể trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn thuộc ấp Phụng Hiệp, xã An Hiệp, huyện Châu Thành, kiểm tra xe tải mang biển kiểm soát 95.
Do Trần Văn Chiến điều khiển, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 4.080 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Bao gồm 2.000 bao nhãn hiệu Jet và 1.540 bao nhãn hiệu Hero và 520 bao nhãn hiệu Scott.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay, Tỉnh ủy Đắk Nông đã tổ chức tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới. Tham dự hội nghị về phía Trung ương có Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Về phía tỉnh Đắk Nông có các đồng chí Bí thư Tỉnh ủy Ngô Thanh Danh và lãnh đạo các sở ban ngành địa phương.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, thay mặt Bộ Chính trị, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận và biểu dương sự nỗ lực.
Cố gắng cùng những kết quả đạt được của Đảng bộ tỉnh Đắk Nông trong việc thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 thời gian qua.
Nhân dịp này, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã gửi lời cảm ơn đến Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Nông đã lãnh đạo.
Chỉ đạo, quan tâm đến lực lượng công an trong việc thực hiện nhiệm vụ chiến lược bảo vệ an ninh Tổ quốc, đảm bảo an ninh, trật tự, an toàn xã hội.
Thực hiện tốt nhiệm vụ được Đảng và nhân dân giao phó, đồng thời nhấn mạnh tầm quan trọng của chiến lược bảo vệ Tổ quốc và cho biết.
Nhiệm vụ được đề ra tại Nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 là bảo vệ Đảng, bảo vệ sự lãnh đạo của Đảng, chế độ xã hội và bảo vệ nhân dân.
Phát huy sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân trong bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ nền tảng văn hóa, giữ gìn bản sắc truyền thống và giao lưu, học hỏi văn hóa thế giới.
Nâng cao tiềm lực kinh tế, củng cố tiềm lực quốc phòng, xây dựng lực lượng vũ trang nòng cốt, xây dựng công tác đối ngoại.
Đẩy lùi những nguy cơ về quốc phòng an ninh, xây dựng khu vực ổn định, phát triển.
Đối với tỉnh Đắk Nông, Đại tướng Tô Lâm đánh giá đây là một tỉnh biên giới nằm trong khu vực chiến lược quốc gia, có vị trí quốc phòng, an ninh vô cùng quan trọng.
Tuy điều kiện kinh tế xã hội còn nhiều khó khăn, cùng với bối cảnh thế giới và trong nước có nhiều tác động.
Nhưng trong 10 năm qua, Tỉnh ủy Đắk Nông đã tổ chức triển khai có hiệu quả nghị quyết Trung ương.
Trong quá trình triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 8, tỉnh Đắk Nông vẫn còn một số hạn chế, khuyết điểm.
Đồng chí Tô Lâm đề nghị tỉnh sớm có giải pháp khắc phục trong thời gian tới.
Trước hết là ổn định kinh tế xã hội, nâng cao đời sống người dân, từ đó nâng cao nhận thức của nhân dân trong nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Nhân dịp này, nhiều tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới đã được tuyên dương, khen thưởng.

Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an. Trải qua gần 30 năm kể từ khi chia tách địa giới hành chính cho đến nay, Công an tỉnh Nam Định, Hà Nam, Ninh Bình luôn duy trì, củng cố và phát huy mối quan hệ đoàn kết.
Phối hợp chặt chẽ trong thực hiện các nhiệm vụ chính trị, thường xuyên trao đổi kinh nghiệm, nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc từ cơ sở, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội trên địa bàn ba tỉnh có những bước phát triển vượt bậc.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận và bày tỏ lòng biết ơn về những công hiến quý báu trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự của các tướng lĩnh.
Sĩ quan cao cấp Công an Nhân dân, quê hương Nam Định, Hà Nam, Ninh Bình, đang công tác và đã nghỉ hưu.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ tin tưởng với truyền thống anh hùng, sự phối hợp chặt chẽ của các cấp các ngành, sự ủng hộ, giúp đỡ, đùm bọc của nhân dân.
Công an ba tỉnh Nam Định, Hà Nam, Ninh Bình sẽ vượt qua khó khăn, tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với Đảng, nhân dân, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Đồng chí Thứ trưởng cũng gửi lời chúc các đại biểu luôn dồi dào sức khỏe, luôn giữ vững và phát huy truyền thống, bản chất tốt đẹp của người cán bộ công an nhân dân.
Tiếp tục đóng góp nhiệt huyết, trí tuệ, kinh nghiệm quý báu của mình cho sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Công an thành phố Hà Nội về triển khai thực hiện xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Đoàn công tác đã khảo sát thực tế tại công an phường Khương Trung ở quận Thanh Xuân và công an phường Phú La ở quận Hà Đông.
Đây là hai trong 13 công an phường mà thành phố Hà Nội lựa chọn để xây dựng đơn vị điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự.
Và văn minh đô thị.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao sự chủ động và đồng tình với việc thành phố Hà Nội đã sớm rà soát đánh giá tổng thể toàn diện 175 công an phường trên địa bàn thành phố.
Trong đó đã lựa chọn được 13 công an phường để triển khai xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị trong năm 2023 và lộ trình từng năm đến năm 2030.
Để tiếp tục thực hiện có hiệu quả, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu các đơn vị địa phương triển khai các giải pháp đồng bộ, phù hợp với thực tiễn.
Đồng thời nhấn mạnh cần thống nhất nhận thức và xác định rõ việc xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị có vai trò rất quan trọng, là cơ sở tiền đề để xây dựng một xã hội trật tự, kỷ cương, văn minh hiện đại.
Do đó, đây là trách nhiệm của cấp ủy, chính quyền các cấp, các ngành, của cả hệ thống chính trị và toàn dân, trong đó lực lượng công an làm tham mưu, nòng cốt.
Tại Công an tỉnh Thừa Thiên Huế, Bộ Công an vừa tổ chức hội nghị tổng kết công tác nghỉ dưỡng trong Công an Nhân dân năm 2022. Tham dự và chỉ đạo hội nghị có Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến khẳng định, nghỉ dưỡng là chế độ đãi ngộ đặc biệt của ngành công an đối với cán bộ chiến sĩ và thân nhân cán bộ chiến sĩ nhằm phục hồi, nâng cao sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ.
Động viên khích lệ cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác, nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đánh giá cao những thành tích và kết quả đạt được trong công tác nghỉ dưỡng năm 2022.
Đồng thời, đồng chí yêu cầu trong thời gian tới, các đơn vị cần tập trung triển khai thực hiện có hiệu quả đề án sắp xếp phát triển hệ thống nhà khách, nhà nghỉ dưỡng trong Công an Nhân dân đến năm 2030 nhằm tạo đột phá cho công tác nghỉ dưỡng.
Dịp này, Bộ Công an đã trao bằng khen cho 8 tập thể và 15 cá nhân. Cục Hậu cần trao giấy khen cho 42 cá nhân đã có những thành tích cao trong công tác nghỉ dưỡng năm 2000.
Trong không khí sôi nổi của toàn lực lượng công an nhân dân ra sức thi đua lập thành tích chào mừng kỷ niệm 75 năm Công an nhân dân thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Vào ngày hôm nay, đoàn đại biểu Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy báo công dâng Bác những thành tích mà nhà trường đã nỗ lực phấn đấu đạt được trong thời gian vừa qua.
Đến nay, trường Đại học Phòng cháy chữa cháy đã từng bước trưởng thành về mọi mặt, đào tạo được nhiều thế hệ với hàng vạn học viên ưu tú, cung cấp nguồn nhân lực quan trọng làm công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ cho Bộ Công an và các ngành kinh tế xã hội, góp phần giữ vững an ninh trật tự, đáp ứng yêu cầu phát triển đất nước, nâng cao đổi mới công tác giáo dục đào tạo cán bộ trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy, rèn luyện nên những người lính chữa cháy dũng cảm, hết lòng vì nhân dân phục vụ, được nhân dân tin yêu.
Ủng hộ. Nguyện mãi học tập và làm theo tư tưởng tấm gương đạo đức sáng ngời của Bác, lực lượng công an nhân dân sẽ tiếp tục lập thêm nhiều chiến công, làm thêm nhiều việc tốt vì nhân dân.
Nhân dịp này, nhà trường cũng đã tặng quà hỗ trợ cho các gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn và trồng cây lưu niệm tại khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, theo lời dạy của Bác, vì lợi ích 10 năm trồng cây, vì lợi ích trăm năm trồng người.
Những ngày này, 24 cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam vẫn đang nỗ lực hết sức mình để cứu giúp các nạn nhân động đất Thổ Nhĩ Kỳ.
Thế nhưng đằng sau những nhiệm vụ cao cả đó, có những chiến sĩ đã phải gác lại những nỗi niềm bộn bề riêng của gia đình, sẵn sàng lên đường chiến đấu. Mời quý vị cùng lắng nghe câu chuyện cảm động này.
Đây là vợ và con Thượng úy Vũ Trung Hiếu, một trong những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Việt Nam.
Đang thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Anh lên đường cùng các đồng đội sang Thổ Nhĩ Kỳ khi con trai mới hơn 2 tuổi đang cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Con của bạn Hiếu thì được vào viện ngày mùng 9 tháng 2 và con vào viện là trong tình trạng là ở nhà thì con đã bị sốt và bị tiêu chảy 2 ngày.
Chúng tôi cũng biết được cái hoàn cảnh của gia đình và chúng tôi cũng đã sát cánh bên cạnh mẹ để hỗ trợ cho mẹ.
Những cái lúc mẹ khó khăn cùng với các đội ngũ điều dưỡng ở đây.
Tôi cũng đã trực tiếp liên hệ với vợ đồng chí Hiếu, động viên vợ đồng chí Hiếu cũng giữ gìn sức khỏe để chăm sóc con, để tạo điều kiện cho chồng thực hiện nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ tại Thổ Nhĩ Kỳ đạt kết quả cao nhất.
Trong cái giá rét âm độ của Thổ Nhĩ Kỳ, những chiến sĩ không thể ngủ vì khí hậu khắc nghiệt.
Trải qua những đêm lạnh giá ở một nơi hiểm nguy đầy xa lạ, những cuộc điện thoại ngắn ngủi là cách để người chiến sĩ ấy vượt qua nỗi nhớ nhà.
Bởi với các anh, hậu phương vững chắc luôn là chỗ dựa, là nguồn sức mạnh tinh thần để họ càng thêm mạnh mẽ trước mọi khó khăn thử thách.
Thì nhập viện hôm thứ tư, thì thứ năm thì anh, thứ tư được anh được nhận được thông tin là anh phải lên đường.
Và thứ năm thì anh bay sang bên Thổ Nhĩ Kỳ ạ.
Khi mà anh nhận được thông tin lên đường để đi làm nhiệm vụ ở Thổ Nhĩ Kỳ thì thực ra thì gia đình cũng rất là lo lắng.
Thì mẹ cháu thì thực ra con ốm thì mẹ cháu cũng chỉ biết là thôi.
Ba cháu thì lên đường làm nhiệm vụ, nhiệm vụ rất là tự hào của đất nước.
Thì mẹ cháu ở nhà chỉ cố gắng là chăm sóc cháu thì để anh yên tâm công tác ở bên nước ngoài.
Mặc dù rất lo lắng cho con quê nhà, tuy nhiên mình cũng đã cố gắng phối hợp cùng anh em trong đoàn thực hiện tốt nhiệm vụ.
Vì đối với người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thì nhiệm vụ phải luôn được ưu tiên trên hàng đầu.
Gác lại những nỗi niềm thầm kín.
Những chiến sĩ công an Việt Nam luôn mang trong mình tinh thần và ý chí sẵn sàng lên đường.
Có những chiến sĩ chưa thể chào tạm biệt vợ, chưa thể hôn con.
Đôi khi chỉ là lời tạm biệt vội vã, nhưng trong họ vẫn mang một niềm kiêu hãnh với sứ mệnh thiêng liêng ấy.
Thưa quý vị, tích cực đổi mới phương pháp huấn luyện, giảng dạy, quản lý.
Nhằm nâng cao chất lượng học tập của.
Chiến sĩ nghĩa vụ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Chỉ đạo của Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại lễ khai giảng khóa huấn luyện công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân năm 2023.
Tại Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, tổ chức vào chiều ngày 17 tháng 2 tại Hà Nội.
Hơn 400 chiến sĩ mới thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2023.
Tại Bộ Tư lệnh Cảnh vệ sẽ trải qua 3 tháng huấn luyện.

Bị những kiến thức cơ bản về chính trị, điều lệnh, quân sự, võ thuật công an nhân dân.
Pháp luật, nghiệp vụ cơ sở, kỹ năng thực hành, xử lý nhiệm vụ chuyên môn.
Thông qua khóa huấn luyện, các tân binh sẽ được bồi đắp bản lĩnh chính trị vững vàng.
Xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Được rèn luyện, hình thành nếp sống, sinh hoạt, học tập và công tác.
Trong môi trường kỷ luật của lực lượng vũ trang.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu các chiến sĩ nghĩa vụ nêu cao tinh thần.
Khắc phục mọi khó khăn thử thách, đoàn kết giúp đỡ đồng chí đồng đội trong huấn luyện.
Học tập, sinh hoạt, phấn đấu hoàn thành tốt mục tiêu, yêu cầu đề ra của khóa huấn luyện.
Trực tiếp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cùng đoàn công tác của Bộ Công an.
Cũng đã kiểm tra cơ sở vật chất, điều kiện phục vụ công tác huấn luyện.
Tại Trung tâm Huấn luyện và Bồi dưỡng nghiệp vụ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Qua kiểm tra khảo sát, đồng chí Thứ trưởng đề nghị thời gian tới.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ khẩn trương phối hợp cùng các đơn vị chức năng.
Đề xuất có lộ trình phù hợp để mở rộng, nâng cấp quy mô, chất lượng huấn luyện.
Phát huy năng lực, khắc phục khó khăn, đáp ứng yêu cầu thực tiễn công tác.
Đảm bảo an ninh an toàn đối tượng cảnh vệ, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Sáng nay, tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, Bộ Công an tổ chức đón nhận huấn luyện 15.233 công dân.
Thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân, còn gọi là chiến sĩ mới.
Thuộc công an các địa phương của 61 trong số 63 tỉnh thành phố.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại buổi lễ.
Đối với những chiến sĩ nghĩa vụ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động giao cho 10 trung đoàn.
Và hai trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ.
Tổ chức tiếp nhận, huấn luyện tại 16 địa điểm trên cả nước.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Thực hiện nghiêm túc trong công tác rèn cán luyện quân, lấy kỷ luật kỷ cương là nền tảng để huấn luyện chiến sĩ.
Đối với các đồng chí chiến sĩ mới phải nêu cao tinh thần trách nhiệm, khắc phục mọi khó khăn thử thách.
Nhanh chóng rèn luyện tác phong của lực lượng vũ trang, nghiêm túc chấp hành mọi chế độ học tập.
Sinh hoạt, công tác, điều lệnh, kỷ luật công an nhân dân và mệnh lệnh của chỉ huy.
Cũng trong sáng nay, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức phát động Tết trồng cây vì một Việt Nam xanh.
Xuân Quý Mão 2023, đây là hoạt động thiết thực của cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Hưởng ứng chương trình trồng 1 tỷ cây xanh giai đoạn 2021-2025 vì một Việt Nam xanh do Thủ tướng phát động.
Góp phần xây dựng đất nước ta mãi mãi xanh tươi và bền vững.
Đồng thời thực hiện chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về mục tiêu mỗi cán bộ chiến sĩ trồng ít nhất từ 1 đến 3 cây xanh. Hơn một tuần sau khi nhập ngũ, những ngày.

Sát cơ động để tìm hiểu về cuộc sống, quá trình học tập, rèn luyện của những tân binh nhập ngũ năm 2023. Hơn một tuần sau khi nhập ngũ, giờ đây, thao trường chính là nơi để chàng sinh viên Đại học Giao thông Vận tải Đỗ Đại Dương.
Và những bạn cùng trang lứa tiếp tục nối tiếp ước mơ, được góp một phần bé nhỏ vào nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Trước khi tham gia nhập ngũ thì tôi đã hoàn thành chương trình đại học và đã bảo vệ thành công luận văn thạc sĩ.
Tuy nhiên, khi được Tổ quốc gọi tên, tôi sẵn sàng gác lại tất cả công việc để tham gia nhập ngũ.
Vì tôi biết được rằng đó chính là nghĩa vụ và trách nhiệm của công dân.
Qua một thời gian được học tập và được các thầy cô cũng như là ban giám hiệu hiệu trung tâm hết sức là quan tâm huấn luyện thì chúng tôi là.
Thanh niên, chúng tôi là thanh niên nhận thấy rằng đây là một môi trường rất tốt để rèn luyện sức khỏe, ý chí và nghiệp vụ để sau này xây dựng đất nước.
Ngày đầu mới vào đây thì em còn gặp nhiều bỡ.
Ngỡ, khó khăn trong học tập, trong sinh hoạt. Nhưng nhờ có sự chỉ bảo tận tình của các thầy, các cô, các đồng chí đồng đội nên em đã dần bắt nhịp được với môi trường K02 ạ.
Trong 3 tháng huấn luyện thì chúng tôi sẽ huấn luyện những kiến thức cơ bản.
Thứ nhất là những cái động tác về kỹ chiến thuật, võ thuật.
Cái việc thứ hai là tân binh sẽ được làm quen với các cái loại vũ khí công cụ hỗ trợ cơ bản nhất của lực lượng cảnh sát cơ động.
Và việc thứ ba, đấy là chúng tôi sẽ huấn luyện một số cái.
Tân binh sẽ được tham gia một số cái đội hình chiến đấu cơ bản của lực lượng cảnh sát cơ động.
Và việc thứ tư, đấy là một số kỹ năng để làm cái nhiệm vụ mà phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn.
Chiếu thẳng, chăn vuông, môi trường quân ngũ không chỉ giúp các tân binh vượt qua những bỡ ngỡ ban đầu.
Mà giờ đây, mọi thói quen sinh hoạt hàng ngày ở gia đình sẽ phải thay đổi, nhường chỗ cho những nề nếp, giờ giấc sinh hoạt kỷ luật mới.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Sau gần 3 ngày xét xử, Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tuyên án nguyên Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk và 15 thuộc cấp.
Về các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Từ tháng 4 năm 2014 đến tháng 12 năm 2015, tại Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk, nguyên giám đốc sở và 15 thuộc cấp lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Cho 14 mặt hàng thuốc được xét duyệt và phê duyệt trúng thầu sai nhóm.
Gây thiệt hại hơn 13,8 tỷ đồng.
Theo đó, hội đồng xét xử cấp sơ thẩm đã tuyên phạt các bị cáo Cao Thị Ninh, Nguyễn Hữu Huyên, Nguyễn Đình Diệm, Nguyễn Xuân Hải.
Mỗi bị cáo 6 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị cáo Doãn Hữu Long, nguyên giám đốc, Nguyễn Hữu Thông, mỗi bị cáo 3 năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
10 bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ mức án cải tạo không giam giữ đến 2 năm 6 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Vụ cháy nghiêm trọng xảy ra tại chợ Tam Bạc, Hải Phòng, xảy ra vào ngày 12 tháng 2 vừa qua đã gây thiệt hại hơn 100 tỷ đồng.
Vụ cháy đã khiến cho nhiều bà con tiểu thương lâm vào hoàn cảnh vô cùng khó khăn khi tài sản bị thiêu rụi chỉ sau vài giờ đồng hồ.
Vụ cháy này tiếp tục gióng lên hồi chuông cảnh báo về những nguy cơ cháy nổ.
Có thể xảy ra bất kỳ lúc nào tại khu vực kinh doanh trong chợ bởi cả nguyên nhân chủ quan và khách quan.
Chính vì điều này, ngay sau vụ cháy chợ Tam Bạc Hải Phòng, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ các địa phương.
Đang đẩy mạnh công tác tuyên truyền, kiểm tra và chấn chỉnh ý thức của các ban quản lý, các tiểu thương.
Chợ đầu mối Long Biên, quận Ba Đình, Hà Nội là một trong những chợ đầu mối lớn nhất Hà Nội với hơn 1.200 gian hàng, hoạt động liên tục 24 trên 24 giờ.
Thông tin về các vụ cháy chợ xảy ra vừa qua luôn là bài học với ban quản lý và mỗi tiểu thương.
Nội dung cảnh báo cháy nổ liên tục được phát thanh thường xuyên trên hệ thống loa của chợ, đảm bảo các tiểu thương không lơ là với công tác đảm bảo an toàn cháy nổ.
Cháy nổ rất là nhiều, cho nên là cũng tất cả bên trên ban là cũng hàng ngày là cũng tuyên truyền, cũng thông báo, thì chúng tôi cũng ý thức không thắp hương thờ cúng ở đây cả.
Và lên trên bà chúa Chợ.
Còn đối với bà Nguyễn Thị Trung, tiểu thương kinh doanh tại chợ trung tâm thành phố Việt Trì, thì bản thân bà luôn nhận thức rất rõ về hậu quả của các vụ cháy chợ.
Theo bà Trung, chỉ một yếu tố rất nhỏ nhưng nếu lơ là, cháy nổ có thể xảy ra và gây hậu quả khôn lường.
Ở đây ban quản lý chợ là thường xuyên đôn đốc ấy, hàng ngày là hết giờ là ban quản lý tắt điện đi để phòng cháy chữa cháy.
Chúng tôi là người dân thì chúng tôi cũng ý thức được như thế là.
Trước nhất là để bảo vệ cho mình.
Trước hết, sau đó là đến cộng đồng, thì nếu như mà trường hợp mà xảy ra cháy thì người tiểu thương là phải chịu thiệt thòi nhất.
Nguyên nhân cháy thường thường là chủ quan của người hoặc là do điện điếc chập là cũng là cái nguyên nhân nhiều.
Theo như tôi tìm hiểu thì là ý thức được là có nghĩa là thường thường là những cái ý thức của mình nhỏ nhặn nhưng mà sơ sảnh một tí thì xảy ra cả một cái vấn đề lớn.
Vẫn biết khi xảy ra cháy chợ thì tiểu thương sẽ phải chịu thiệt hại nặng nề nhất.
Thế nhưng trên thực tế vẫn có một bộ phận tiểu thương dù đã được tuyên truyền nhắc nhở nhưng trong quá trình hoạt động vẫn thiếu ý thức trong phòng ngừa cháy nổ.
Hàng hóa bày kín lối đi hay che chắn cả tủ trang thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Xe máy được để ngay trong gian hàng như thế này, việc rò rỉ xăng dầu sẽ rất dễ dẫn đến cháy nổ.
Chúng ta đã bố trí những cái hàng hóa mà có thể cháy được gần những cái ổ điện và những cái thiết bị điện như này.
Trong tình trạng xảy ra chập cháy thì rất có thể là nó sẽ cháy lan.
Như này nó rất là nguy hiểm.
Rồi rồi rồi, cô đồng ý cái đấy, đồng ý.
Cô cho xuống dưới.
Đúng rồi, cô lưu ý cái vấn đề này.
Còn đây là cách mà tiểu thương kinh doanh trong chợ tận dụng không gian để lưu trữ hàng hóa.
Theo đó, mặt hàng là hộp xốp được chất cao lên đến tận mái chợ.
Những hiện trạng này tiềm ẩn nguy cơ cháy rất cao.
Qua cái buổi kiểm tra hôm nay thì tôi nhận thấy rằng là còn có những cái gì, còn một số cái việc.
Thiếu sót vẫn còn để cho coi như thế là người dân tự là bày hàng.
Nói chung là nó cũng chưa được vuông vắn gọn gàng.
Về cơ bản thì người dân người ta cũng rất là chấp hành tốt công tác phòng cháy cháy và rất là lo lắng cho vấn đề hàng hóa của mình.
Nhưng bên cạnh đó vẫn có một số hộ thì người ta cái ý thức nhận thức còn kém.
Thì chúng tôi vẫn tiếp tục tuyên truyền nhắc nhở và có những biện pháp tiếp theo tới đây.
Đối với lại phòng cảnh sát phòng cháy cháy công an tỉnh Phú Thọ thì đã chủ động tham mưu.
Ban giám đốc, lãnh đạo phòng cảnh sát phòng cháy cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Phú Thọ.
Tiếp tục triển khai các kế hoạch tuyên truyền, phổ biến kiến thức pháp luật về phòng cháy cháy.
Đối với lại các ban quản lý các chợ trên địa bàn và các tiểu thương trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Đồng thời là đẩy mạnh công tác kiểm tra, kịp thời phát hiện những tồn tại, những thiếu sót.
Để chấn chỉnh và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Những vụ cháy chợ hàng năm vẫn xảy ra ở nhiều địa phương.
Và để lại những hậu quả đau xót cho hàng trăm tiểu thương kinh doanh.
Bao nhiêu tài sản tích cóp của họ trong những gian hàng chỉ trong ít phút đã bị thiêu rụi.
Chính vì vậy, bên cạnh sự vào cuộc tuyên truyền, kiểm tra và xử lý các hành vi vi phạm về an toàn cháy nổ của lực lượng chức năng.
Ý thức từ mỗi tiểu thương kinh doanh và khách hàng chính là giải pháp hữu hiệu nhất trong công tác phòng ngừa cháy nổ.